Mở đầu là thông tin về tình hình mưa lũ sau bão.
Thưa quý vị, đang tiếp tục hoành hành và gây nhiều thiệt hại tại khu vực ven biển miền Trung.
Và trong những ngày qua, liên tục các vụ sạt lở đất, lũ quét xảy ra tại các khu vực vùng núi ven biển.
Đã khiến cho nhiều hộ dân bị chia cắt và nhiều khu vực bị cô lập.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Tính đến nay, mưa lũ tại các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh đã làm ít nhất 8 người thiệt mạng.
Mưa lũ làm 26 ngôi nhà bị thiệt hại trên
143 nhà bị hư hỏng tốc mái, 55 nhà bị ảnh hưởng do sạt lở đất, hơn 2.000 hộ phải di rời, 14.033 nhà bị ngập.
Hiện nước đang rút chậm.
Mưa lũ cũng làm 11.435 hectare lúa hoa màu, hơn 3.800 hectare cây công nghiệp ăn quả hàng năm lâu năm.
Gần 135 hecta rừng, trên 9.000 hecta ao hồ, hơn 710 tấn muối bị thiệt hại, 82 cầu cống bị hư hỏng, 1.550 mét bờ sông bị sạt lở. Riêng tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, đây là khu vực bị thiệt hại nặng nhất. Và đến nay đã có ít nhất 14 nhà bị cuốn trôi, 85 nhà ngập tại xã Tả Cạ và thị trấn Mường Xén, ngập các cơ quan nhà nước tại khối 1 thị trấn Mường Xén. Hiện nay nước đã rút, còn lại là bùn đất bồi lấp, 19 nhà bị sạt lở, trong đó có 3 nhà kiên cố bị sạt lở hoàn toàn tại bản Cánh Sơn Hà. Hiện Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng và Công an tỉnh Nghệ An.
một năm trăm năm mươi mét bờ sông bị xảy ra
mưa lũ làm hai mươi sáu ngôi nhà bị thiệt hại trên bảy mươi
mưa lũ làm hai mươi sáu ngôi nhà bị thiệt hại trên bảy mươi
Nguyễn Quốc Thiện, sinh năm 2000, ngụ huyện Hóc Môn, cho công an phường 4 quận Tân Bình để điều tra về hành vi cướp giật tài sản. Khuya ngày 2 tháng 10, tổ công tác của đội tuần tra tổ chức kiểm tra nồng độ cồn người lái xe máy.
Ở giao lộ đường Điện Biên Phủ, Hai Bà Trưng, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Lúc này, một đôi nam nữ chạy tới chốt kiểm soát nhờ hỗ trợ vì mới bị cướp giật chiếc điện thoại di động iPhone 11 Pro Max.
Tổ công tác nhanh chóng lần theo định vị của chiếc điện thoại di động.
Khi tới đường Úc Tịch, quận Tân Bình, tổ công tác phát hiện hai thanh niên chở nhau trên xe máy.
Nên áp sát đối tượng tìm cách khống chế.
Lúc này cả hai thanh niên vứt xe chạy bộ vào con hẻm. Tiếp tục truy đuổi.
Tổ công tác đã khống chế bắt giữ được một đối tượng, đối tượng còn lại đã thoát.
Tổ công tác đã bàn giao đối tượng cho công an phường 4 quận Tân Bình.
Tại công an phường, đối tượng khai tên Nguyễn Quốc Thiện, sinh năm 2002, trú huyện Hóc Môn.
Số tăng vật thu giữ trên người Thiện gồm một thẻ ngân hàng, một căn cước công dân.
Hai điện thoại iPhone, trong đó có điện thoại iPhone 11 Pro Max là của nạn nhân.
Hiện công an đang tiếp tục điều tra và truy bắt đối tượng còn lại để xử lý theo quy định.
Với sự phát triển của mạng xã hội như hiện nay đã giúp ích rất nhiều cho người dùng.
Trong việc kết nối trao đổi thông tin.
Tuy nhiên bên cạnh đó, không ít người dùng cũng trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo.
Trên mạng xã hội.
Nhẹ dạ cả tin, không xác thực thông tin, nhiều người đã lâm vào cảnh tiền mất tật mang.
Phản ánh của truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Bạc Liêu.
Cũng như nhiều người khác, chị Riêng, ngụ xã Minh Diệu, huyện.
Bình, tỉnh Bạc Liêu, thường xuyên sử dụng mạng xã hội Facebook để liên lạc với bạn bè.
Trong một lần đăng lướt Facebook, chị Riêng nhận được một lời mời kết bạn từ một tài khoản.
Có tên nước ngoài.
Người này liên tục nhắn tin làm quen, trò chuyện nhằm tạo lòng tin với chị Riêng.
Cái người nước ngoài đó có nhắn tin chào hỏi làm quen.
Rồi sau đó là từ từ mới tìm hiểu, hỏi thăm mình ở Việt Nam như thế nào vậy đó.
Rồi họ kể cuộc sống của họ bên nước ngoài cho mình nghe.
Sau một khoảng thời gian trò chuyện, người bạn này bày tỏ là một người bạn.
Có thành ý và gửi quà về cho chị Riêng.
Nhưng với lý do món quà đang ở cửa khẩu cần phải chuyển tiền vận chuyển.
Thì mới nhận được quà.
Nhận thấy có dấu hiệu lừa đảo, chị Riêng nhanh chóng trình báo cho công an xã Minh Diệu, huyện Hòa Bình.
Tôi nhận được cuộc điện thoại lạ.
Nó nói là về báo tôi là hàng về tới Hà Nội rồi.
Yêu cầu tôi là thanh toán phí 23 triệu để nhận hàng.
Nhưng mà tôi có hỏi lại với cái người gửi hàng đó.
Thì họ nói với tôi là thanh toán hoàn toàn rồi, tôi chỉ nhận không đóng phí.
Thì tôi mới cảm thấy là nghi ngờ đây là có thể là mình bị lừa.
Cho nên là tôi đã qua trình báo với mấy anh công an xã.
Khác với chị Riêng, chị Bé cũng ngụ xã Minh Diệu, huyện Hòa Bình.
Đã bị các đối tượng xấu lừa đảo khi sử dụng mạng xã hội Facebook.
Do đang gặp khó khăn về tài chính, chị lên mạng xã hội.
Và được một số người chào gọi cho mượn tiền với thủ tục nhanh gọn.
Chị nhanh chóng làm theo các hướng dẫn của các đối tượng này.
Tuy nhiên, tiền chưa thấy đâu thì chị đã mất tiền đóng.

hoàng giã thì mình tiến hành tổ chức kiểm tra thế nhưng mà phải phát hiện được tăng vật

khi động vật hay sản phẩm từ động vật hoàng giã bị bôn bán tràn lan

đã trở thành một trong những điểm nóng về săn bắt và bôn bán trái phép động vật hoàng giã
trước năm hai nghìn mười một số loài động vật hoàng giã như công heo rừng hiều hay nai

Về chủng loại động vật quý hiếm đã trở thành một trong những điểm nóng về săn.
Bắt và buôn bán trái phép động vật hoang dã. Trước năm 2010, một số loài động vật hoang dã như công, heo rừng, hiêu hay nai còn xuất hiện ở khu bảo tồn thiên nhiên, nhưng hiện nay gần như đã không còn. Thưa quý vị, thời gian gần đây, các hình thức lừa đảo trên mạng xã hội ngày càng gia tăng và phức tạp hơn, khiến cho không ít người dùng bỗng dưng trở thành những nạn nhân và bị thiệt hại không nhỏ về tài chính.
Thủ đoạn chiếm quyền tài khoản mạng xã hội, sau đó sử dụng tài khoản đó để đi vay tiền nhờ chuyển khoản hộ không còn mới.
Tuy nhiên thì giờ đây các đối tượng đã thêm những chiêu thức tinh vi hơn khiến cho nhiều người dân bị sập bẫy.
Theo các chuyên gia, các đối tượng có thể sử dụng những hình ảnh đã đăng tải trên mạng xã hội của người dùng.
Để tạo ra những video, hình ảnh động để thực hiện cuộc gọi hình ảnh với các nạn nhân.
Điểm chung của các cuộc gọi này là thời gian ngắn, không có tiếng và chất lượng kém.
Mà sau đó các đối tượng thường giải thích là do mạng kém hay đang đi ngoài đường.
Chủ tài khoản mạng xã hội thì thông thường là họ sẽ đưa các cái hình ảnh của họ lên trên mạng.
Thế nên là tội phạm có thể sử dụng các cái hình ảnh này, có thể liên kết các hình ảnh này để tạo ra các cái chuyển động.
Cách thứ hai là chúng ta biết rằng là hiện tại thì có rất nhiều các cái công cụ.
Có thể cho phép chúng ta có thể tạo ra được các cái video từ các cái bức ảnh.
Có thể tạo ra được các cái biểu hiện trên khuôn mặt, các cái trạng thái, các cái chuyển động thông qua một cái công nghệ gọi là công nghệ deepfake.
Bên cạnh cuộc gọi hình ảnh để tăng niềm tin của các nạn nhân.
Các đối tượng cũng tiến hành nghiên cứu kỹ dữ liệu, thông tin cá nhân của người dùng.
Để lựa chọn nạn nhân và xây dựng ra những kịch bản lừa đảo sát với thực tế cuộc sống của mỗi người.
Nhờ cảnh giác.
Chị.
Đồng Thu đã không bị mất tiền.
Xong, nhiều người khác lại không hề may mắn như vậy.
Nó sẽ tiếp cận đầu tiên là những cái người thân này, những người hay chat với dì thì ngoài ngoài mình như thế ra thì còn có rất nhiều bạn bè của dì.
Chuyển 8 triệu, 10 triệu là có này, và có bác mình, tức là chị dâu của dì là cũng chuyển đến 60 triệu.
Những cái trường hợp mà mình biết thì tổng mà chắc phải lên đến hàng trăm triệu ấy.
Mà lúc đấy không thể nào lấy lại được Facebook để cảnh báo cho mọi người.
Chỉ có kiểu thông báo với nhau rồi là report cái Facebook đấy thôi nhưng vẫn không ăn thua.
Với hình thức lừa đảo này, các đối tượng thường gửi số tài khoản ngân hàng lạ.
Nhờ nạn nhân gửi tiền và đưa ra nhiều lý do giải thích khác nhau cho việc này.
Các chuyên gia khuyến cáo người dân cần hết sức cảnh giác, tránh tâm lý nhìn thấy mặt thì có thể chuyển tiền.
Chúng ta nên thận trọng với những cái giao dịch mà trên mạng xã hội, bởi vì.
Và đặc biệt là những cái thông tin liên quan tới cái việc mà vay tiền.
Vay tiền trên mạng xã hội và chúng ta nên phải dùng cách nào đó để chúng ta xác minh.
Có thể như là chúng ta có thể gọi điện trực tiếp.
Hoặc là chúng ta có thể gặp trực tiếp để chúng ta hỏi về cái nội dung vay tiền như vậy là có phải đúng hay không.
Thì chúng ta hãy thực hiện một cái giao dịch chuyển tiền ở trên không gian mạng.
Có thể thấy, lợi dụng sự phát triển của công nghệ.
Các đối tượng ngày càng tinh vi và liên tục thay đổi chiêu thức mới.
Chính vì vậy, mỗi người dùng cần phải thận trọng.
Đặc biệt là với những giao dịch tài chính trên không gian mạng.